Tiếp tục với thông tin về công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Tính đến 17 giờ chiều nay 15 tháng 10, lực lượng tìm kiếm cứu nạn ở Sở Chỉ huy Tiền phương Quân khu 4.
Đã tìm thấy 9 thi thể trong số 13 cán bộ chiến sĩ trong đoàn công tác gặp nạn vào ngày 12 tháng 10.
Trước đó vào lúc 11 h ngày 15 tháng 10, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy 4 thi thể đầu tiên trong đoàn.
Danh tính các nạn nhân vẫn đang chờ được xác minh.
Những thi thể của cán bộ chiến sĩ trong đoàn công tác được tìm thấy trong ngày 15 tháng 10.
Được đưa về bệnh viện 268 tp Huế.
Đến nay, Bộ Quốc phòng, Quân khu 4 điều động gần 700 cán bộ chiến sĩ và 120 trang thiết bị, phương tiện các loại.
Bộ Công Thương điều động tổ công tác và các máy phát điện cùng với hơn 300 người, 70 phương tiện của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đội chó nghiệp vụ của Bộ đội Biên phòng tích cực tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Các lực lượng cứu hộ cứu nạn quyết tâm huy động lực lượng, phương tiện.
Điều động thêm các máy móc cơ giới, tập trung đẩy mạnh nhanh tiến độ tổ chức tìm kiếm đoàn công tác 13 người mất tích.
Khu vực trạm kiểm lâm 67 và tiếp tục san gạt thông đường vào thủy điện Rào Trăng 3.
Hiện nay áp thấp nhiệt đới đang đi vào Biển Đông, dự kiến mạnh dần lên thành bão số 8 đổ bộ vào miền Trung.
Sẽ gây mưa trên diện rộng, ảnh hưởng đến công tác tìm kiếm.
Do đó, quân khu 4 và các lực lượng nêu cao tinh thần trách nhiệm, tranh thủ từng phút, từng giờ.
Chạy đua với thời gian để tổ chức tham gia tìm kiếm cứu nạn một cách hiệu quả nhất.
Thừa Thiên Huế lúc này đã bắt đầu có mưa. Do ảnh hưởng bão, lực lượng cứu hộ đang tìm kiếm rất tập trung, hy vọng tìm đủ người mất tích trong ngày hôm nay trước khi thời tiết trở nên xấu hơn. Điều đấy nó có thể là ảnh hưởng xấu tới công tác tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ và có thể nữa là làm gián đoạn công tác tìm kiếm. Thưa quý vị, thông tin về công tác tìm kiếm cứu nạn tại khu vực trạm Kiểm lâm 67 và Thủy điện Rào Trăng Ba.
Sẽ được chúng tôi cập nhật trong các chương trình thời sự tiếp theo. Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, Quảng Trị là một trong số những địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đợt mưa lũ lần này.
Trước diễn biến của bão lũ vẫn còn hết sức phức tạp, chính quyền các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Đã huy động tối đa các phương tiện, lực lượng để hỗ trợ người dân.
Trong đó tập trung cao vào việc cung cấp các nhu yếu phẩm, nước sạch và thuốc men cho người dân.
Tại những khu vực bị thiệt hại nặng.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Hải Lăng, địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề trong đợt mưa lũ này.
Gia đình chị Nguyễn Thị Vượng ở xã Hải Định, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị vừa thu hoạch 4 mẫu lúa.
Thế nhưng còn chưa được tận hưởng niềm vui thì cơn lũ dữ đã khiến cho 10 trên 12 tấn lúa thu hoạch được bị nảy mầm.
Thu hoạch cả năm của gia đình gần như mất trắng. Cũng có phương tiện chi để phơi cả, thì chứ nhờ trời thôi mà không thì phải trắng tay thôi chứ răng. Vừa rồi tôi phải vô trung.
Nhà chị Vượng chỉ là một trong số rất nhiều các hộ dân ở đây đang gồng mình chống chọi với nước lũ.
Ước tính chỉ riêng huyện Hải Lăng hiện đã có 2 người chết do mưa lũ.
Trong khi vẫn đang có 11 trên 16 xã, 40 trên 69 thôn vẫn bị ngập trong nước.
Hơn 630 ha hoa màu chìm trong nước lũ, hơn 600 gia súc, gần 100.000 gia cầm bị cuốn trôi.
Trong khi đó, các khu dân cư vẫn còn phải đối mặt với tình trạng dịch bệnh sau lũ.
Cũng như thiếu thốn nhu yếu phẩm nghiêm trọng.
Ngang bằng với đỉnh lũ năm 1999. Trước cái tình hình như vậy thì thiệt hại trên địa bàn rất lớn.
Theo cái thống kê ban đầu thì trên địa bàn huyện là có 16.875 hộ bị ngập sâu từ 0,2 đến 3,5 mét.
Chúng tôi đã tập trung di dời được hơn 8.000 người từ vùng thấp lên vùng cao.
Có khoảng 1.700 tấn thóc bị ngập và hỏng.
Có khoảng hơn 100.000 con gia súc, gia cầm bị chết.

Hệ thống đê bao, hệ thống đường sá thì hiện nay là nước vừa rút.
Do đó chúng tôi chưa thống kê đầy đủ nhưng mà bị sạt lở rất là nhiều tuyến.
Trước tình hình trên, hiện tất cả mọi lực lượng ở địa phương đã được chính quyền huy động để hỗ trợ người dân vùng tâm lũ.
Các đoàn công tác luôn túc trực 24 trên 24 để về những địa bàn này hỗ trợ thuốc men, lương thực cho người dân.
Với phương châm không để ai bị đói rét trong trận lũ này.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền, phổ biến kiến thức cho người dân, chủ động phòng chống dịch bệnh sau mưa lũ. Ban giám đốc Trung tâm Y tế huyện Hải Lăng đã chỉ đạo cho các trạm y tế xã thị trấn tăng cường công tác tuyên truyền cho người dân.
Chủ động là phòng chống trong cái mùa mưa lũ, đặc biệt là huyện Hải Lăng là chúng tôi đã ngoài những việc tuyên truyền thì chúng tôi đã cung ứng đầy đủ các cái hóa chất là phục vụ cho người dân, đặc biệt là xử lý nguồn nước sạch cho người dân đảm bảo trong mùa lụt.
Chúng tôi là chuẩn bị tất cả các cơ sở thuốc để phục vụ khám chữa bệnh cho nhân dân trên địa bàn của huyện.
Trong khi ở vùng lũ, mọi lực lượng đang phải gồng mình khắc phục hậu quả và cứu trợ.
Thì tại nhiều xã, huyện ở đây, các cá nhân, tổ chức, người dân đã có những hành động thiết thực.
Như chia sẻ gạo, cơm, thức ăn, đồ uống với phương châm lá lành đùm lá rách.
Hướng tới đồng bào đang chống chọi với thiên tai.
Chuẩn bị tất cả những thức ăn là giống như cơm, bún, cháo, xôi họ đến.
Họ thích chi thì họ dùng đấy. Ai có tiền thì họ trả, mà họ không có tiền khó khăn thì mình cho.
Vì chị cũng có chi nhiều.
Trong những ngày tới, tình hình mưa lũ còn rất phức tạp, đại diện lãnh đạo huyện cho biết.
Sẽ tiếp tục huy động lực lượng phương tiện bảo đảm an toàn đê điều các hồ chứa.
Chủ động ứng phó với các đợt mưa lũ tiếp theo, nhất là cơn bão số 8 đang chuẩn bị đổ bộ.
Đồng thời tiến hành thống kê, xác minh thiệt hại tài sản, cây trồng, vật nuôi.
Để làm căn cứ hỗ trợ, chuẩn bị cung cấp kịp thời nước uống.
Cho người dân, chuẩn bị các phương án bảo đảm vệ sinh môi trường.
Phục hồi sản xuất ngay sau khi nước rút.
Thưa quý vị, theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tỉnh Yên Bái do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 7 kết hợp với không khí lạnh trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đã có mưa rất to làm một người bị lũ cuốn trôi và 47 ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Vào khoảng 18 h ngày hôm qua 14 tháng 10, anh Mùa A Tráng sinh năm 1987.
Thôn Pa Khoang, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu đã lội qua suối và không may bị nước lũ cuốn trôi mất tích.
Mưa lớn còn làm ảnh hưởng tới gần 50 nhà dân, 110 hectare hoa màu bị ảnh hưởng.
Đường tỉnh 166 Âu Lâu Đông An bị ngập úng gây tắc đường.
Nước sông Thao lên trên mức báo động 1 là 0,2 m và sẽ sớm lên trên mức báo động 2.